Có 8 đơn vị cơ quan chức năng cùng tham gia trong cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, gồm lực lượng an ninh sân bay, Cảng vụ hàng không miền Nam, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, đồn công an cảng, phòng cảnh sát bảo vệ.
Cảnh sát cơ động, Công an quận Tân Bình, đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất.
Bằng những chuyên môn, nghiệp vụ và thế mạnh của mình, các đơn vị sẽ góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo an ninh kinh tế, an ninh trật tự, tạo điều kiện phục vụ cho hành khách đến và đi tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Thực hiện cái kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn trong dịp Tết của Đảng ủy, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đảng ủy lãnh đạo công an cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất đã xây dựng cái phương án đảm bảo an ninh cho hành khách nhập xuất cảnh qua cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất.
Đảm bảo mọi thủ tục hành khách được nhanh chóng, phối hợp và tốt với các đơn vị tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đảm bảo an toàn cho hành khách, an ninh tại địa bàn cửa khẩu, không để xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ.
Tại cửa khẩu. Tại các cái khu vực cửa ngõ ra vào thành phố, rồi khu vực sân bay, khu vực cảng Cát Lái cũng như là các cái bến xe, cái tình hình giao thông sẽ đông lên.
Thì PC08 sẽ tập trung kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các cái hành vi vi phạm về trật tự giao thông.
Trong dịp này, Cục Hàng không Việt Nam cũng triển khai bổ sung thêm nhân viên an ninh hàng không, phương tiện, trang thiết bị.
Để thực hiện nhanh nhất việc soi chiếu an ninh, trả hành lý cho hành khách.
Tránh ủng tắc.
Với các hãng hàng không Việt Nam, Cục Hàng không yêu cầu xây dựng kế hoạch tăng chuyến.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm và bố trí các chuyến bay khai thác ban đêm.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trên cơ sở phù hợp với hạ tầng hàng không và công tác bảo đảm an ninh, an toàn.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho hành khách trong dịp nghỉ lễ, bên cạnh sự chủ động trong việc triển khai các phương án.
Kế hoạch bay, thì mỗi người dân, hành khách khi đến sân bay làm thủ tục cũng cần nâng cao ý thức.
Trách nhiệm, tuân thủ nguyên tắc đã đề ra, để mỗi chuyến bay đều an toàn.
Để mọi người có một kỳ nghỉ Tết trọn vẹn và ấm áp.
Việc phân luồng điều tiết, kiểm tra, kiểm soát phương tiện, phòng ngừa ùn tắc.
Kịp thời phát hiện xử lý các đối tượng chạy xe gây cản trở phương tiện lưu thông.
Gây mất trật tự an toàn giao thông đều được công an giao thông tính đến.
Từ đó chủ động trước mọi tình huống, tăng cường giám sát và điều tra cơ bản để bố trí nhân sự.
Kịp thời xử lý nếu có sự cố xảy ra.
Báo cáo tại hội nghị truyền thông báo cáo kết quả thu chi ngân sách năm 2000.
Thông tin từ Sở Tài chính cho biết năm 2023, dự toán thu ngân sách nhà nước.
Do Hội đồng Nhân dân Tp Hcm giao là 469.682 tỷ đồng.
Đến hết ngày 29 tháng 12, số thu ngân sách nhà nước trên địa bàn là 446.545 tỷ đồng.
Trong đó, thu nội địa gồm cả dầu thô là 325.963 tỷ đồng, đạt 100,74% dự toán.
Thu từ khu vực kinh tế đạt 190.703 tỷ đồng, đạt 98,22% dự toán.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu 120.555 tỷ đồng, đạt 82,69% dự toán.
Năm 2024, dự toán thu ngân sách trên địa bàn.
851 tỷ đồng, tăng 2,8% so với dự toán năm 2023.
Nhiệm vụ thu ngân sách năm 2024 đặt ra trong bối cảnh rất khó khăn.
Liên quan đến các giải pháp nhằm đảm bảo việc thu ngân sách nhà nước năm 2024 trên địa bàn.
Lãnh đạo Sở Tài chính tp Hcm cho biết sẽ phối hợp Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đẩy nhanh tiến độ trong việc thẩm định phương án giá đất để trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét.
Quyết định nhằm khai thác nguồn thu từ nhà đất thông qua bán đấu giá các khu đất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hội Hoa Xuân Giáp Thìn tại công viên Tao Đàn trong 10 ngày.
Cùng 6 chợ hoa cấp thành phố tại ba công viên lớn Phú Mỹ Hưng, Thủ Đức và quận.
Theo kế hoạch do Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt, Hội Hoa Xuân Giáp Thìn năm nay được tổ chức.
Trong 10 ngày từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 2 năm 2024, tức từ ngày 26 tháng Chạp năm Quý Mão.
Đến mùng 6 Tết Giáp Thìn. Địa điểm tổ chức vẫn như các năm tại công viên Tao Đàn, quận 1.
Dự kiến vé vào cổng là 30.000 đồng với người lớn và trẻ em dưới 1m2 sẽ miễn phí vé.
Chủ đề của Hội Hoa Xuân năm nay là Xuân yêu thương Tết Sum Vầy.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tổ chức 6 chợ hoa Tết cấp thành phố tại ba công viên lớn như.
Công viên Gia Định, công viên Lê Văn Tám, công viên 23 tháng 9.
Các chợ hoa còn lại sẽ đặt ở thành phố Thủ Đức, đường hoa Phú Mỹ Hưng quận 7.
Và chợ hoa trên bến dưới thuyền tại bến Bình Đông, quận 8.
Các chợ hoa Tết hoạt động từ 23 tháng Chạp đến 30 tháng Chạp để người dân đến tham quan.
Mua hoa trang trí nhà cửa.
Ngoài ra sẽ còn hàng trăm chợ hoa cấp quận huyện được mở trong dịp Tết Giáp Thìn này.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao các sở ngành chuẩn bị chu đáo cho dịp lễ Tết sắp tới.
Đặc biệt đảm bảo công tác an ninh trật tự, cháy nổ, an toàn dịch bệnh.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang lội.
Dòng nước ngược đòi hỏi tập thể cán bộ các tầng lớp nhân dân cùng nhau tiếp tục phát huy.
Nội lực đồng lòng để tận dụng thời cơ mới hoàn thành tốt các mục tiêu trong năm 2025.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2023, quán triệt triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên ghi nhận.
Và biểu dương những kết quả nổi bật về phục hồi kinh tế xã hội tp hcm năm 2023.
Và khẳng định đây là bức tranh tương đối tích cực, tạo nền tảng để thành phố bước vào năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, đồng chí Nguyễn Văn Nên cũng chỉ ra những cơ hội mà thành phố Hồ Chí Minh nắm bắt, tận dụng.
Để phát triển trong thời gian tới. Trong đó có nghị quyết 98 của Quốc hội.
Đang được triển khai đi vào cuộc sống.
Cùng với đó, thành phố Hồ Chí Minh tập trung xây dựng, triển khai đồng bộ thống nhất các giải pháp.
Chuyển đổi số để xây dựng chính quyền số.
Bên cạnh đó kích hoạt lại các thị trường, trong đó có thị trường bất động sản. Chúng ta chuẩn bị.
Các cái loại thị trường, trong đó cái thị trường bất động sản, kích cầu tiêu dùng nhưng mà nó có thị trường bất động sản. Thị trường bất động sản nó nhạy cảm và nó phức tạp, cho đến khi ảnh bị khủng hoảng mình mới thấy cái giá trị của ảnh đối với cái nền kinh tế. Khi ảnh đã có cái dấu hiệu ấm lại rồi và có dấu hiệu phục hồi với những cái chính sách của trên nó thích ứng thì chúng ta còn lại nữa là trách nhiệm chúng ta phải giải quyết như ý kiến của các anh nói.
Nhận định về tình hình năm 2024, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho rằng.
Năm nay vẫn còn nhiều khó khăn chuyển tiếp từ năm trước và cũng là năm tăng tốc để kết thúc nhiệm kỳ.
Đồng chí Phan Văn Mãi nhấn mạnh chỉ tiêu tăng trưởng năm nay là từ 7,5 đến 8%.
Được xác định là chỉ tiêu cao và thách thức rất lớn.
Vì vậy cần tập trung thảo luận, đề ra phương án hiệu quả để đạt được mục tiêu đề ra.
Cũng có những ý kiến của chuyên gia, cũng có những ý kiến của anh em các sở ngành chúng ta.
Là chúng ta lo ngại khả năng sẽ lặp lại cái kịch bản tăng trưởng của quý 1 năm 2023 đối với quý 1 năm 2024.
Cho nên chúng ta cần phải phân tích có hay không khả năng này, có đến mức độ nào.
Và ngay cả có hoặc không có thì chúng ta cần phải tập trung.
Cần phải có giải pháp quyết liệt như thế.
Nào trong quý 1 này để chúng ta đảm bảo rằng là không diễn ra cái kịch bản tăng trưởng như quý 1 năm 2023?
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cũng đã yêu cầu các sở ngành quận huyện.
Nhất là người đứng đầu cán bộ công chức viên chức, siết chặt kỷ cương, phối hợp đồng bộ.
Tập trung triển khai hiệu quả kế hoạch kinh tế xã hội đã đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời tập trung triển khai các giải pháp thúc đẩy tiêu dùng từ kích cầu tiêu dùng.
Kích cầu du lịch, chỉ tiêu công, tham mưu Thủ tướng ban hành nghị định triển khai nghị quyết 98.
Cũng như các nghị quyết khác và triển khai các nội dung thuộc thẩm quyền của thành phố.
Đã được Hội đồng Nhân dân tp hcm thông qua.
Công tác lập quy hoạch thành phố, quy hoạch chung thành phố, trình đề án trung tâm tài chính quốc tế.
Đề án phát triển hệ thống đường sắt tp Hcm đến năm 2035, đề án triển khai mô hình TOD và các dự án trọng điểm.